Trong không khí rộn ràng của ngày Tết cổ truyền, nhân dân cả nước chuẩn bị đón thời khắc giao thừa Xuân Đinh Dậu 2013.
Tối qua, tối 30 Tết, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác đã đến thăm, kiểm tra công tác trực ban, trực chiến đấu.
Và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Trung tâm Thông tin Chỉ huy Bộ Công an.
Cùng tham gia đoàn công tác có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và các đồng chí lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước, Bộ Công an.
Đến thăm và chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô Hà Nội.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương công tác đảm bảo trật tự an toàn xã hội của thủ đô năm 2016.
Nhấn mạnh đây là điều kiện quan trọng để Hà Nội thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ kinh tế xã hội.
Góp phần vào những thành tựu chung của đất nước.
Năm 2016, Hà Nội đã hoàn thành các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội, tăng trưởng đạt 8,2.
Xóa đói giảm nghèo đạt kết quả vượt bậc, tỷ lệ xã nông thôn mới lên 66.
Các lĩnh vực văn hóa, giáo dục, y tế, hạ tầng giao thông được đẩy mạnh.
Năm 2017, Thành ủy Hà Nội đã xác định 8 chương trình, mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế, các lĩnh vực văn hóa, xã hội, môi trường.
Chủ tịch nước cũng đã tới thăm và chúc Tết cán bộ nhân viên Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Tặng quà một số bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện.
Trong năm 2016, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn đã thực hiện khám cho trên 495.000 lượt bệnh nhân.
Điều trị nội trú cho trên 54 bệnh nhân và điều trị ngoại trú cho hơn 20 bệnh nhân.
Chủ tịch nước nhấn mạnh những đóng góp của đội ngũ y bác sĩ của bệnh viện.
Đã góp phần quan trọng trong việc chủ động phòng ngừa không để dịch bệnh xảy ra.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác cũng đã đến thăm và chúc Tết các công nhân.
Của tổ công nhân môi trường số 5 tại khu quảng trường tượng đài Lenin, phố Điện Biên Phủ.
Các chiến sĩ cảnh sát trật tự và đội trật tự của trạm khai báo tạm trú tạm vắng.
Và tuần tra nhân dân đang làm nhiệm vụ trực Tết tại khu vực tượng đài Cảm Tử, phố Đinh Tiên Hoàng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh tinh thần trách nhiệm của các công nhân môi trường.
Cảnh sát trật tự đã không quản ngại thời gian, sẵn sàng làm nhiệm vụ ở thời khắc giao thừa sắp đến.
Để đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội, văn minh đô thị.
Phục vụ nhân dân thủ đô và du khách vui xuân đón Tết.